Với chủ trương tạo môi trường đầu tư thông thoáng nhất để thu hút doanh nghiệp thực hiện các dự án.
Tỉnh Bắc Cạn đã cấp phép cho thực hiện nhiều dự án đem lại hiệu quả kinh tế, tạo việc làm cho người lao động.
Nhưng cũng có một số doanh nghiệp lợi dụng chính sách xây dựng nhà máy, xưởng sản xuất, trang trại chăn nuôi.
Phớt lờ các quy định pháp luật gây bức xúc trong nhân dân.
Đây là trang trại nuôi 10 con lợn của công ty cổ phần sản xuất vật liệu xây dựng Bắc Kạn.
Tại thôn Bản Luông, xã Mỹ Thanh, huyện Bạch Thông.
Mặc dù chưa hoàn thiện các công trình bảo vệ môi trường, nhưng công ty này đã đưa vào nuôi khoảng 7.000 con lợn.
Đáng chú ý là trang trại này được xây dựng ngay sát mép dòng sông Cầu, làm dấy lên những lo ngại về vấn đề môi trường. Công ty xây dựng trang trại chưa đảm bảo khoảng cách theo đúng quy định. Theo quy định mới thì cái khoảng cách bây giờ không phải 100 mét nữa mà khoảng cách từ trang trại đến các nguồn nước là phải 400 mét trong thời hạn 5 năm. Với những cái trang trại.
Còn đây là xưởng sản xuất đũa xuất khẩu rộng 9 ha của công ty trách nhiệm hữu hạn xuất nhập khẩu Vinacom Việt Nam.
Ở thôn Nà Ngăm, xã Cẩm Giang, huyện Bạch Thông.
Chưa được cấp phép xây dựng nhưng công ty này vẫn hoạt động được 2 năm.
Ngoài ra, công ty còn ký hợp đồng thuê đất sản xuất nông nghiệp của người dân để xây dựng sưởng sản xuất đũa.
Nhưng không chuyển đổi mục đích sử dụng đất theo quy định.
Đi vào để chúng tôi hoạt động.
Thế nhưng mà do trong quá trình là lên thì cũng.
Vấn đề chuyển đổi do kế hoạch của tỉnh, của huyện thì chúng tôi chưa chuyển đổi được.
Hai vụ việc trên cho thấy một số doanh nghiệp đến tỉnh Bắc Kạn đầu tư đã lợi dụng chính sách thu hút đầu tư của tỉnh.
Để thực hiện một số hạng mục sai quy định.
Làm trước xin chủ trương sau, cũng như việc lỏng lẻo trong công tác quản lý xây dựng.
Tỉnh Bắc Kạn cần có biện pháp chấn chỉnh, xử lý nghiêm minh để bảo đảm môi trường đầu tư lành mạnh.
Và không ảnh hưởng đến môi trường sinh thái.